Từ Ninh Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8.
Trở lại với diễn biến thời tiết đất liền, ngày hôm nay Bắc Bộ tạm thời có nắng gián đoạn.
Nhưng dự kiến khoảng sáng ngày 16 tháng 7, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển vào vịnh Bắc Bộ.
Sau đó đổ bộ trực tiếp vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh cho tới Quảng Bình.
Gây mưa to đến rất to cho khắp Bắc Bộ và khu vực Bắc Trung Bộ.
Với lượng mưa trong các ngày từ 16 đến 18 tháng 7 phổ biến từ 100 đến 250 mm.
Khả năng cao ở các sông suối Bắc Bộ cũng như khu vực Bắc Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Cùng với đó là nguy cơ lũ quét và sạt lở đất hay hiện tượng ngập úng là rất lớn.
Vì thế người dân ở khu vực Bắc Bộ cũng như các tỉnh Bắc Trung Bộ cần hết sức lưu ý đề phòng.
Vùng áp thấp mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới cũng gia tăng gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam.
Vì thế trong ngày và đêm hôm nay, khắp Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì tình trạng nhiều mây và có mưa.
Nhiệt độ hôm nay ở Tây Nguyên tiếp tục duy trì mức thấp từ 28 đến 30 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông, nhiệt độ là 32 ba mươi ba độ.
Và miền Tây nhiệt độ chỉ từ 29 đến 31 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.